Thưa quý vị, vào khoảng 11 giờ trưa nay, một máy bay quân sự bất ngờ rơi xuống khu đất trống.
Khu vực khối Bình Ninh, phường Điện Nam Bắc, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam rồi phát nổ.
Vào chiều ngày hôm nay, Bộ Quốc phòng đã có thông tin chính thức về vụ việc.
Theo thông cáo của Bộ Quốc phòng, máy bay Su-22 số hiệu 5880 do phi công Đỗ Tiến Đức.
Đại úy, phi đội trưởng phi đội 1 điều khiển, cất cánh lúc 11 giờ 4 phút đến 11 giờ 14 phút.
Phi công báo máy bay gặp sự cố, không thể về hạ cánh được.
Chỉ huy bay lệnh cho phi công cố gắng đưa máy bay ra khỏi khu đông dân cư và tiến hành nhảy dù.
Phi công đã nỗ lực đưa máy bay ra khỏi khu dân cư và nhảy dù tại vị trí cách trục đường băng.
Về phía nam 19 km thuộc địa bàn xã Điện Nam Trung, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Tại vị trí máy bay rơi không có thiệt hại về người, phi công nhảy dù an toàn.
Sức khỏe ổn định, máy bay bị hư hỏng.
Hiện tại, Quân chủng Phòng không Không quân.
Đã chỉ đạo các cơ quan chức năng phối hợp chính quyền địa phương phong tỏa hiện trường.
Và tiến hành điều tra vụ việc.